Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm triển lãm.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại của Đảng Cộng sản và nhân dân Việt Nam.
Đại sứ hòa bình và hữu nghị của nhân dân thế giới, được tổ chức tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Triển lãm giới thiệu tới công chúng gần 250 bức ảnh tư liệu nhằm nêu bật chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người công hiến trọn đời cho sự nghiệp đấu tranh giành độc lập tự do, hạnh phúc của nhân dân Việt Nam.
Và đóng góp tích cực vào phong trào giải phóng các dân tộc vì thế giới hòa bình, hữu nghị, công bằng, phát triển.
Triển lãm gồm 5 chủ đề tương ứng với các giai đoạn lịch sử từ nước ta từ năm 1930 đến nay.